Giải pháp sáng tạo cải thiện tiếp cận cho người khuyết tật là chủ đề của cuộc thi SDG Challenger 2019.
Đây là thông tin vừa được Trung tâm Hỗ trợ Khởi nghiệp Quốc gia thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cùng chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc công bố và giới thiệu trong buổi họp báo vừa diễn ra tại Hà Nội.
Không chỉ tạo ra sân chơi cho các start up và các nhóm thanh niên có ý tưởng sáng tạo.
Cuộc thi SDG Challenger 2019 còn hướng đến mục đích nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về người khuyết tật và các mục tiêu phát triển bền vững.
Cuộc thi khuyến khích các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo của người khuyết tật và cho người khuyết tật.
Hướng đến tìm kiếm các sản phẩm, dịch vụ hỗ trợ cho người khuyết tật tiếp cận, tham gia và hòa nhập với cộng đồng.
Cuộc thi SDG Challenger 2019 sẽ bao gồm 3 vòng đánh giá để lựa chọn được những sản phẩm tiềm năng nhất.
Theo đó, vòng nhận hồ sơ trực tuyến sẽ mở đến hết ngày 30 tháng 7.
Và vòng chung kết dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 9 năm 2019.
Dự án khởi nghiệp thắng cuộc sẽ có một chuyến đi Hàn Quốc học tập mô hình khởi nghiệp tác động xã hội.
Và một chương trình ươm tạo 8 tuần do Trung tâm Hỗ trợ Khởi nghiệp Quốc gia tổ chức.
Với các vòng thúc đẩy khởi nghiệp chuyên sâu và kết nối nhà đầu tư.